Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa cấp cứu kịp thời một sản phụ mang thai 5 tháng.
Và sản phụ là một trong số những người may mắn được cấp cứu và hồi sức kịp thời.
Khi đã ngưng tim ngưng thở và sau 5 tháng có thai nhưng không biết, sản phụ bắt đầu xuất huyết.
Và phải cấp cứu trong đêm.
Một tuần trước nhập viện, bệnh nhân xuất huyết âm đạo.
Đến khi xuất huyết nhiều, chị được chuyển đến cấp cứu tại một bệnh viện tư nhân.
Khi đó chị mới biết mình có thai 21 tuần.
Xuất huyết do tình trạng nhau cài răng lược. Các bác sĩ phẫu thuật khẩn cấp.
Chấm dứt thai kỳ, cắt bỏ tử cung. Thai phụ mất 1 lít máu và xuất hiện ngưng tim.
Ngay lập tức bệnh viện cơ sở nơi bệnh nhân nhập viện đã liên hệ bệnh viện Chợ Rẫy.
Khởi động báo động đỏ, quyết định chạy ECMO cho bệnh nhân.
Mình hồi sức, mình cấp cứu kịp thời. Việc khó khăn nhất khi thực hiện ECMO di động là khâu di chuyển, bởi có nguy cơ cao không giữ được tính mạng người bệnh.
Xe cấp cứu phải trang bị kỹ lưỡng hơn về hệ thống oxy, điện ắc quy, đảm bảo thông suốt.
Thời điểm cấp cứu chỉ có 2 bác sĩ trong kíp trực nên phải huy động khẩn trương thêm 2 bác sĩ vào bệnh viện để cấp cứu lúc rạng sáng.